Thưa quý vị, ngày hôm nay tại huyện Tháp 10, Công ty Cổ phần Sen Đại Việt phối hợp với Hội ngành hàng sen Đồng Tháp.
Tổ chức lễ công bố xuất khẩu lô sen sang thị trường Nhật Bản.
Qua nhiều lần đàm phán và gửi mẫu, Công ty Cổ phần Thực phẩm Sen Đại Việt đã ký kết được đơn hàng xuất khẩu.
Củ sen đông lạnh sang Nhật Bản theo công nghệ IQF. Cùng với lô hàng xuất khẩu tại buổi lễ công bố khoảng 15 tấn trị giá gần 1 tỷ đồng.
Dự kiến trong năm nay, công ty sẽ xuất khẩu thêm cho đối tác Nhật Bản khoảng 8 container với giá trị đơn hàng gần 7 tỷ đồng.
Việc xuất khẩu lô hàng sen là sự nỗ lực lớn của chính quyền, doanh nghiệp và nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Trong việc triển khai các hoạt động sản xuất và kinh doanh xuất khẩu nông sản của địa phương.
Tại buổi lễ, Công ty Cổ phần Thực phẩm Sen Đại Việt cũng đã ký kết hợp tác với công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Thương mại và Dịch vụ Du lịch Ô Cớp Non Sông Việt và hộ dân đang trồng củ sen.
Tại xã Trường Xuân, huyện Tháp Mười.
Được biết, hiện thị trường Nhật Bản, Trung Quốc đang có nhu cầu về củ sen rất lớn.
Trong khi đó, tại Đồng Tháp và các tỉnh trong khu vực, phần lớn diện tích trồng sen lấy hạt.
Sáng nay tại Hà Nội, Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn phối hợp với Viện Nghiên cứu Chính sách.
Lương thực quốc tế tổ chức hội thảo thực trạng cho vay theo chuỗi giá trị tại Việt Nam và một số nước Đông Nam Á.
Để trình bày kết quả nghiên cứu về thí điểm cho vay theo chuỗi giá trị nông nghiệp.
Những kết quả đạt được của dự án sẽ là dữ liệu quan trọng để đổi mới chính sách tín dụng, thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam phát triển bền vững.
Dự án cho vay theo chuỗi giá trị nông nghiệp được thực hiện tại Việt Nam và một số nước Đông Nam Á gồm Myanmar và Indonesia.
Do Viện Nghiên cứu Chính sách Lương thực Quốc tế và Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Australia tài trợ.
Dự án được triển khai theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, xây dựng báo cáo ở từng nước về tiềm năng phát triển chính sách liên quan.
Ở giai đoạn 2, dự án triển khai một số thí điểm cho vay theo chuỗi giá trị ở Việt Nam và Indonesia.
Các kết quả nghiên cứu của giai đoạn thí điểm sẽ góp thêm những góc nhìn đa chiều và bài học kinh nghiệm trong triển khai mô hình cho vay theo chuỗi giá trị nông nghiệp cho các nước.
Đó là kinh nghiệm trong hỗ trợ vốn với nông dân, giảm thiểu các rủi ro trong sản xuất nông nghiệp, phát triển kinh tế nông nghiệp với những liên kết hệ thống, bảo đảm đầu ra sản xuất nông nghiệp xanh.
Đổi mới chính sách tín dụng là giải pháp quan trọng để thực hiện chiến lược phát triển nông nghiệp nông thôn bền vững.
Các chuyên gia đã đưa ra một số kiến nghị đề xuất nghiên cứu sửa đổi chính sách tín dụng phát triển nông nghiệp nông thôn.
Xây dựng trình Thủ tướng Chính phủ sớm ban hành chương trình tín dụng sản phẩm lúa gạo chất lượng cao và phát thải thấp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Triển khai mô hình thí điểm cho vay thế chấp bằng hợp đồng liên kết sản xuất và thu mua nông sản giữa doanh nghiệp với hợp tác xã nông dân.
Thưa quý vị, thuế giá trị gia tăng là sắc thuế có số thu lớn nhất trong hệ thống thu ngân sách nhà nước.
Trong thời gian vừa qua, việc giảm thuế giá trị gia tăng đã tạo điều kiện rất lớn, giúp doanh nghiệp giảm được chi phí sản xuất, tăng lợi nhuận và tăng khả năng kích cầu.
Việc giảm thuế giá trị gia tăng đã giúp doanh nghiệp dệt may này giảm chi phí sản xuất, hạ giá thành sản phẩm, từ đó giúp sản phẩm của doanh nghiệp tăng khả năng cạnh tranh trong bối cảnh thị trường gặp nhiều khó khăn.
Trong cái bối cảnh mà người tiêu dùng đang thắt chặt chi tiêu, lạm phát tăng cao thì cái việc giảm chúng ta nghe thì có vẻ là giảm 2% thuế VAT, nhưng thực tế là giảm tới 20% thuế suất trên 10% thuế VAT.
Đây cũng là một trong những cái mà để giúp.

Trong khi nhiều nước trên thế giới đang phải đối phó với lạm phát gia tăng, thì chính sách giảm thuế giá trị gia tăng đã giúp Việt Nam kiểm soát lạm phát trong giới hạn đặt ra.
Hiện Chính phủ vừa có tờ trình đề nghị Quốc hội xem xét cho phép tiếp tục thực hiện chính sách giảm 2% thuế giá trị gia tăng đối với một số nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng thuế suất thuế giá trị gia tăng 10% trong.

tháng cuối năm hai nghìn mười bốn